Ngày 17 tháng 1, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Về tình hình sản xuất thủy sản và giải pháp nhiệm vụ chống khai thác bất hợp pháp theo khuyến nghị của Ủy ban châu Âu.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, địa phương này có hơn 1.170 tàu cá công suất trên 90 CV.
Trong đó 514 tàu được lắp đặt máy thông tin liên lạc tầm xa, có tích hợp định vị vệ tinh VX 1700 đánh bắt trên các vùng biển xa.
Toàn tỉnh có 117 tổ đội sản xuất trên biển với 908 tàu thuyền trên tổng số 7.760 phương tiện.
Ngoài ra, tỉnh Phú Yên cũng đã thành lập 13 tổ đồng quản lý nghề cá ven bờ làm tiền đề để triển khai thực hiện luật thủy sản. Thì cái tồn tại lớn nhất hiện nay là công.
Tác triển khai tại thực tế thì cái khâu thứ nhất là bà con chúng ta chưa quen cái việc mà thông báo trước một tiếng trước khi cập cảng để tổ chức quản lý cảng có thể sắp xếp cái điều kiện lên cá được tốt hơn. Cái thứ hai nữa là ghi sổ nhật ký khai thác.
Thì hiện nay bà con mặc dù cũng rất nhiều bà con cũng rất tuân thủ cái nguyên tắc là ghi chép sổ nhật ký khi khai thác trên biển.
Tuy nhiên cũng còn rất nhiều bà con là chưa nghiêm túc trong việc ghi chép sổ nhật ký.
Thời gian qua, việc thực hiện các giải pháp chống khai thác bất hợp pháp theo khuyến nghị của Ủy ban châu Âu.
Đã được các đơn vị chức năng của tỉnh Phú Yên triển khai đồng bộ quyết liệt.
Tại bốn cảng cá là Đông Tác, Phú Lạc, Dân Phước và Tiên Châu.
Ban quản lý các cảng cá sẽ giám sát giờ tàu cập bến, số lượng cá bán cho doanh nghiệp.
Còn nhật ký khai thác của ngư dân sẽ được lưu giữ và đối chiếu với hệ thống định vị của cơ quan chức năng.
Sau 24 tiếng là tổ chức quản lý cảng cá phải có trách nhiệm đối chiếu với thông tin tại nhật ký.
Cũng như là kiểm soát cái sản lượng lên bến với cái danh sách tàu cá khai thác bất hợp pháp.
Tại Chi cục Thủy sản cũng như là về cái truy xuất nguồn gốc.
Hiện chính quyền, các cơ quan chức năng và ngư dân tỉnh Phú Yên đang nỗ lực khắc phục thẻ vàng.
Song vẫn cần những hành động cụ thể hơn để chứng minh nỗ lực của địa phương và của Việt Nam.
Trong khắc phục những khuyến nghị của Ủy ban châu Âu đưa ra về chống đánh bắt cá bất hợp pháp.